Đông, bao gồm vùng biển phía Tây quần đảo Trường Sa, có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7 biển động. Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là dưới 31 độ. Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa và mưa nhỏ rải rác, gió Đông Bắc đến Đông cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời rét, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 17 đến 24 độ.